Dậy và phát huy tính tự chủ của người dân trong việc chuyển từ sản xuất manh mún nhỏ lẻ sang sản xuất nông nghiệp theo hướng hàng.